Hơn 1.000 chai rượu không có hóa đơn chứng từ đang được vận chuyển trên xe khách vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa phát hiện bắt giữ vào dạng sáng nay.
Thời điểm trên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khám xét khẩn cấp đối với xe khách biển kiểm soát 74B.
Đang lưu thông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa do tài xế Bùi Quang Minh, 46 tuổi, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua khám xét, phát hiện trên xe đang chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu, gồm 160 thùng rượu do nước ngoài sản xuất.
Với khoảng 1 chai rượu mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Minh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đã bị lập biên bản niêm phong tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.